Để chủ động ứng phó kịp thời với những tình huống xấu do thiên tai.
Đặc biệt do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Trong những ngày qua, hạt quản lý đê điều thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau.
Đã cử nhiều lực lượng túc trực 24 trên 24 giờ tại những điểm có nguy cơ sạt lở cao trên đê biển Tây.
Đối với đoạn đê bị sạt lở dài 356 m tại xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời.
Đã giao cho công ty Busasco thi công.
Đến nay đã triển khai lắp đặt hơn 160 cấu kiện đúc sẵn, dài hơn 320 mét.
Nên biển tại đây đã tạm thời ổn định.
Còn tại khu vực có nguy cơ sạt lở cao, từ cống Kinh Mới đến cống Đá Bạc.
xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, dài trên 4,5 km.
Hiện nay cũng đã tập kết hơn 500 mét khối đá hộc, gần 600 giọ đá và 10.000 bao tải.
Một cây cửa tràm nhằm sẵn sàng xử lý khi có tình huống khẩn cấp xảy ra.
Còn bên trong đê do mưa lớn kéo dài kèm theo dông lốc xảy ra.
Đã làm nhiều cây xanh bị đổ gãy, nhiều diện tích lúa hẻ thu đang thu hoạch cũng bị ảnh hưởng.
Hiện ngành chức năng tỉnh Cà Mau chưa đánh giá được mức độ thiệt hại.